Để bảo đảm an toàn giao thông, giảm thiểu thấp nhất sự cố ủn tắc giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông và các đơn vị liên quan của tỉnh Lâm Đồng đã lên phương án phân luồng.
Tăng cường quân số chốt trực, kiểm tra xử lý tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân và Công an tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Công an các huyện, thành phố tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát và xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, trang thiết bị, xử lý vi phạm, đặc biệt là các vi phạm quy định về kinh doanh vận tải.
Như chạy xe sai luồng, tuyến, đón trả khách không đúng nơi quy định.
Đối với thành phố Đà Lạt là thành phố du lịch nên hầu như đi lại của người dân và du khách luôn tăng đột biến.
Do đó, Công an thành phố Đà Lạt đã lên phương án giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông tại nhiều khu vực.
nút giao thông trong nội đô, bố trí 100% quân số túc trực, phân luồng điều tiết giao thông.
Bảo đảm cho giao thông thông suốt và an toàn trong những ngày nghỉ lễ.